Đảm bảo nguồn nước tưới tiêu cho hơn 110.000 hecta đất canh tác, giải quyết vấn đề hạn hán, lũ lụt của 4 địa phương là Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Ninh và Hải Dương.
Nhiệm vụ trọng tâm của hệ thống là đảm bảo tưới cho 110.000 hecta đất canh tác lúa màu và cây công nghiệp, tạo nguồn cấp nước phục vụ chăn nuôi gia súc, gia cầm, nuôi trồng thủy sản, diện tích 12.000 hecta.
Cấp nước sinh hoạt cho hơn 3 triệu người dân và các khu công nghiệp tập trung.
Cùng các cơ sở sản xuất tiểu thủ công nghiệp trong vùng, diện tích khoảng 4.300 hectare.
Hệ thống này còn góp phần tiêu úng cho 192.045 hectare diện tích phía trong đê, bảo vệ dân sinh, sản xuất nông nghiệp và các cơ sở kinh tế khác.
Hơn 60 năm tồn tại với sứ mệnh lịch sử lớn lao như vậy.
Thế nhưng nhiều năm nay, hệ thống đại thủy nông Bắc Hưng Hải phải oằn mình gồng gánh dòng nước ô nhiễm do hoạt động xả thải thiếu kiểm soát của con người gây ra.
Từ dòng kênh chính, nguồn nước đen bốc mùi hôi thối chậm chậm chảy vào các kênh nhánh.
Hơn 10 năm làm công việc quản lý trạm bơm Đồng Than 2 tại xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, ông Lê Văn Ba chưa một lần thấy nước kênh bớt mùi ô nhiễm.
Trong ký ức của mình, ông kể lại.
Hồi nhỏ, dòng kênh này còn được người dân sử dụng.
Như một nguồn nước sinh hoạt và áp đầy tôm cá.
Ấy vậy mà chỉ hơn chục năm sau, con kênh xanh trong vắt ngày nào đã trở thành một dòng kênh chết, đen kịt và bốc mùi quanh năm.
Kính thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại trạm bơm 2 của xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ.
Và như quý vị có thể thấy thì đây là nguồn nước duy nhất dành cho tưới tiêu 200 hecta hoa màu tại xã này.
Người dân không còn sự lựa chọn nào khác và bao nhiêu năm nay vẫn tưới tiêu bằng thứ nước ô nhiễm.
Ngày xưa sông này thì là nó.
Trong sạch. Ngày xưa chúng tôi còn tắm rửa mới còn lấy về rửa rau.
Nhiều khi cũng lúc thời kỳ có thời gian là còn múc về ăn được.
Nhưng nó sau độ khoảng hơn chục năm nay là nó ô nhiễm nhiều, cho nên là không thể dùng được.
Mà bây giờ dùng thì nó quá ô nhiễm, kể cả rửa chân tay cũng không dám rửa chứ không nói gì đến ăn.
Cá tôm thì không có.
Con loại con cá gì, không có một loại gì sống.
Nếu mà xuống dưới đồng thì đúng là bảo thật, không có một con gì sống được ở dưới.
Mà kể cả nếu như thời tôi đi bắt cua cá thì tôi bắt nhiều lắm. Đấy, chứ không phải ít.
Nhưng bây giờ thì đào đâu ra bắt được con cua, con cá nào mà ăn.
Đều đặn mỗi tháng, ông Ba mang máy bơm ra để mồi nước cho trạm bơm.
Nước hút lên bơm tới đâu thì mùi hôi thối tỏa ra tới đó.
Người dân còn miêu tả lại, sau mỗi lần bơm nước liên tục vài ngày, bọt bẩn còn đông đặc sủi lên cao cả mét.
Khi bơm lên thì nó mùi khắm mà nó thối.
Nó bơm lên thì có những thời kỳ bơm lên cái bọt nó nổi, nó cao hàng mét, hơn mét đi.
Mới bơm thì nó chỉ độ khoảng tiếng thì nó chưa có bọt, nhưng độ khoảng 2-3 tiếng sau cái là nó có bọt đầy lên rồi.
Biết rằng chất lượng nước cho cây trồng như thế này là không đảm bảo, nhưng đây chính là nguồn nước duy nhất của bà con nông dân.
Ngoài dòng kênh này ra, bà con không còn một lựa chọn nào khác.
Bây giờ thì không có phương pháp gì để mà cải tạo được nước, chỉ có bơm lên để coi như.

Ít nào thôi, xong là còn đâu là người ta mới dùng chứ người ta mới bơm lên đấy, chứ cũng không thể nào làm cách nào để thay đổi được nước.
Để khắc phục tình trạng nước quá ô nhiễm như thế này, người dân chỉ còn cách chờ đợi một thời gian cho chất bẩn lắng xuống mới dám dùng để tưới tiêu cho cây trồng.
Ở đây người dân Đồng Than rất ít trồng rau mà chỉ dám trồng cây ăn quả như ổi và cam.
Ai cũng hiểu được, rau nếu được trồng bằng thứ nước màu đen như thế này, liệu rằng có đảm bảo cho sức khỏe của con người?
Để tìm hiểu người dân đã làm như thế nào để sử dụng nguồn nước này, phóng viên đã có mặt tại ruộng ổi rộng hơn 1 hecta của một người nông dân tại xã Đồng Than.
Hơn 50 rãnh tưới tiêu trong khu ruộng này đều đang chứa một lượng lớn nước có màu đen, không khác gì màu nước bên ngoài dòng kênh nhánh.
Tình hình là tôi vừa mới bơm cho ông nước lên rồi đấy, thì ông để một tuần sau ông bơm tưới.
Đến độ khoảng cỡ một tuần sau tôi lấy vào trong ao để lắng.
vậy là khoảng cỡ một tuần
Sau mới tưới lên ruộng.
Nắng hàng tuần sau mới.
Đây là nước ông ba ông bơm lên cho nó vào trong này.
Thì phải hàng tuần bắt đầu chúng tôi mới tuần đến.

Thì nước không dám tưới, nếu bình thường ở các nơi khác nước sẽ lên cây.
Nhưng mà đây chỉ dám tưới cho cái ấy thật thấp để nó chỉ đi được quăng ở dưới đất.
Nó không được lên cây, nó không bị bẩn đến các cái sản phẩm của mình làm ra.
Nước mình cho vào tháo vào trong này để ngưng được khoảng cỡ.
Nửa tháng sau mình mới dùng.
Để cho có thể là lúc làm mình té phân, té lân thì có thể té cả nó xuống dưới ao này.
Để nó cũng để tạo cái kiềm là nó sẽ hạn chế bớt được cái chất bẩn ô nhiễm của nước.
Cái môi trường nước sạch thì cái bộ rễ của cây nó rất vàng.
Mình ném phân có thể 3 đến 5 ngày bắt đầu nó sẽ ăn được rồi.
Nhưng mà cái bộ rễ nó do nhiễm nước bẩn, nó bị đen.
Có khi ném phân phải 7 đến 10 ngày cây nó mới thấy hồi phục màu xanh.
Của phân mình bón.
Dù đã được để lắng cả tháng trời, nước vẫn hôi thối và bốc mùi.
Đó cũng chính là lý do mà người nông dân không thể tưới nước lên cao mà chỉ dám dùng giàn phun dưới thấp.
Thế để tránh cái nước bẩn nó văng lên các cái hoa quả trên cây.
Chúng tôi phải làm cái cột quăng nước này nó thấp để cho nó chỉ có tưới được ở dưới là làm mặt đất, nó không bị ảnh hưởng đến hoa quả, cái sản phẩm của trên cây trồng.
Tại những rãnh nước như thế này, nhiều nơi còn đào sâu thả cá rô phi, cá trê hay thả ốc nhồi, những loại thủy sản nước ngọt dễ dàng sinh sống ở nguồn nước khắc nghiệt.
Nhưng đối với ruộng ổi của ông Quân, chẳng có con gì sinh sống được trừ ốc bươu vàng.
Dù sống được, nhưng những con ốc này không thể lớn như kích thước bình thường và lớp vỏ của nó cũng bị ăn mòn nham nhở.
Những cái con ốc này thì là nó như thế nào mà bị như này không?
Ốc này là do là cái nước bẩn.
Nên cái axit ăn hết cái vỏ của nó.
Nó chỉ còn lại đây là cái vỏ đá bên trong.
Thì là nó chuyển nó đang từ màu vàng hoặc màu xanh.
Thì là bây giờ nó trở thành cái màu trắng đá cuội.
À, tức là con thấy cái màu đen của nó đã bị mất hết.
Mất hết rồi, nó chỉ còn cái màu đá cuội.
Đây chỉ là một trong 110.000 hectare đất đang được người dân canh tác mỗi ngày.
Mà phải sử dụng nguồn nước tưới tiêu ô nhiễm lấy từ hệ thống kênh Bắc Hưng Hải.
Ô nhiễm trên toàn hệ thống sông đang lên mức báo động.
Việc duy trì dòng chảy trên các trục sông nhằm giảm thiểu ô nhiễm.
Cạn kiệt nguồn nước, cải thiện môi trường sinh thái đang là bài toán khó.
Theo một báo cáo mới nhất của Viện nước Tưới tiêu và Môi trường thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Tổng lượng nước thải các loại xả vào hệ thống Bắc Hưng Hải khoảng 453.195 m khối trên một ngày đêm.
Trong đó, nước thải sinh hoạt chiếm 58,47%, nước thải công nghiệp và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chiếm 25,72%, nước thải làng nghề chiếm 2,65%, nước thải chăn nuôi chiếm 12,02% và nước thải y tế chiếm 1,1.
Từ năm 2017 đến năm 2019.
công an tỉnh hưng hải
Hưng Yên đã xử phạt 370 trường hợp là các tổ chức cá nhân vi phạm liên quan đến hệ thống Bắc Hưng Hải.
Và xử phạt tổng số tiền lên tới hơn 11 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đã làm cho tình hình vi phạm pháp luật.
Trong quản lý khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi ngày càng gia tăng và nghiêm trọng.
Các tổ chức, cá nhân xả nước thải chưa qua xử lý hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn kỹ thuật vào hệ thống công trình thủy lợi diễn ra phổ biến.
Dẫn đến ô nhiễm nước trong hệ thống ngày càng trầm trọng, nhất là vào mùa nước cạn.
Thế nhưng công tác đấu tranh còn gặp nhiều khó khăn do hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải trải dài.
Đi qua nhiều địa phương, lại chịu ảnh hưởng của nhiều hoạt động từ các doanh nghiệp và người dân.
Do vậy, giải pháp lâu dài cần có sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự tham gia ủng hộ của người dân nhằm triển khai các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường của sông Bắc Hưng Hải.